Do những diễn biến phức tạp của thời tiết trong thời gian vừa qua đã gây ra những ảnh hưởng không nhỏ.
Tới cuộc sống và sinh hoạt của người dân nhiều địa phương.
Theo thông tin từ Tổng cục Phòng chống thiên tai, tính đến ngày 2 tháng 5, mưa to kèm với rông lốc.
Đã gây thiệt hại tại 8 tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ và khiến cho một người thiệt mạng.
Theo báo cáo của 8 tỉnh Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Cạn, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Rông lốc xảy ra đã làm cho một người thiệt mạng, một người bị thương và 55 nhà bị sập.
Gần 3.000 ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng, hơn 4.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố tổ chức trực ban.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Đồng thời tổ chức kiểm tra các khu vực bị thiệt hại.
Chỉ đạo người dân khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.